Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa bắt và di lý đối tượng Nguyễn Thành Nhật Minh.
Còn gọi là Ti, 43 tuổi, trú tại phường Hiệp Thành, thành phố Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang.
Về trại tạm giam công an tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về hành vi giết người rồi bỏ trốn, bị phát lệnh truy nã.
Theo điều tra vào tháng 3 năm 2021, Minh đã cùng với một số tên đồng bọn tham gia đánh nhau.
Tại phường Tân Phong, thành phố Biên Hòa khiến một người tử vong.
Sau khi gây án, đồng bọn lần lượt xa lưới, còn Minh bỏ trốn xuống tỉnh Cà Mau làm thuê nhiều nghề để kiếm sống qua ngày.
Sau đó Minh giặt đến thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng làm quen và nhận làm con nuôi của một gia đình.
Đồng thời thay tên đổi họ để dễ bề lẩn trốn.
Sau đó Minh lấy vợ rồi theo vợ về phường Hiệp Thành, thành phố Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang sinh sống cho đến khi bị phát hiện bắt giữ.